Thưa quý vị, cũng liên quan tới hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ xử lý 4 đối tượng côn đồ coi thường pháp luật.
Đã tấn công một tổ công tác của công an xã đang làm nhiệm vụ khiến cho một đồng chí bị thương tích 19%.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 2, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ đã lập kế hoạch cử một tổ công tác đến bắt quả tang.
Một nhóm người đang có hành vi đánh bài ăn tiền tại nhà ông Nguyễn Trung Oai, 59.
Tuổi ở thôn Bình Minh 6, xã Bình Thuận.
Lúc này, trong nhà ông Oai còn có một số người đang tổ chức ăn nhậu.
Trong khi tổ công tác đang lập biên bản bắt quả tang những người đánh bạc.
Thì các đối tượng ăn nhậu đã lao vào tấn công.
Hậu quả làm Thượng úy Hứa Mạnh Hùng, tổ trưởng bị thương tích 19%.
Tôi cũng đã đề nghị là các đối tượng không được có hành vi gây hấn, không được cản trở.
Tổ công tác đang.
Thực hiện nhiệm vụ.
Trong lúc đang giải thích thì có một đối tượng đã dùng tay đấm vào vùng mặt của tôi.
Thấy tôi bị tấn công thì lực lượng của tôi đã sử dụng bình xịt hơi cay để khống chế lại.
Và thấy vậy thì các đối tượng tiếp tục lao vào giật bình xịt hơi cay.
Và trong quá trình tấn công thì đối tượng chủ nhà có cầm một cái tô bằng sứ.
Và đập thẳng vào vùng trán của tôi.
Sau khi mà đập xong thì đối tượng tiếp tục cầm cái mảnh vỡ của cái tô đó.
Là đâm liên tiếp vào vùng mặt của tôi.
Thấy vậy thì tôi cũng dùng tay để che.
Thì có chung tay, chung mặt và tài.
Chưa dừng lại ở đó.
Các đối tượng tiếp tục tấn công dùng tay chân rồi đấm đá các kiểu.
Từ trong nhà ra đến ngoài sân và tiếp tục chặn cổng.
Ngay sau đó, công an thị xã Buôn Hồ đã tăng cường lực lượng đến hiện trường.
Khống chế đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Đồng thời đưa Thượng úy Hùng đến bệnh viện cấp cứu.
Tại cơ quan điều tra.
Công an đã làm rõ có 4 đối tượng trực tiếp tham gia đánh tổ công an xã đang làm nhiệm vụ.
Gồm Nguyễn Quốc Oai là chủ nhà, Lê Văn Thắng là con rể của Oai.
Chú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Trung Vững.
Nguyễn Trung Truyền đều là cháu ruột của Oai ở xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ.
Mình lúc đó không kiềm chế được cho nên là dẫn đến nóng.
Cho nên là lúc đó là tôi cũng có cầm cái tô là hiện vật cứng để đánh vào anh Hùng.
Với hành vi của mình không đúng và hai nữa làm cho cán bộ vào thi hành nhiệm vụ không hoàn thành nhiệm vụ.
Bây giờ thật ngồi trong nhà giam thật mình nghĩ lại thật đúng là 60 tuổi đầu rồi mà còn bị như thế này.
Thật cuộc đời rất là hối hận.
Có đêm tôi thức trắng, có đêm tôi phải nằm tôi khóc.
Mình quá sai lầm rồi, bây giờ mình làm sao để mà sửa chữa được cái sai lầm này.
Ở trong trại giam của thị xã Buôn Hồ.
Và cũng cảm ơn tất cả cán bộ trong này, phải nói là đúng là tuyệt vời.
Thậm chí có cán bộ vào nói mà tôi khi ra là tôi phải khóc.
Người ta nói rất là ấy tình cảm mà người ta nói để cho mình biết cái sai của mình.
Để mình nhận ra cái sai để mình làm.
Cái việc đó là việc mình làm sai chứ không có đúng.
Cho nên là tôi thấy thật cuộc đời rất là hối hận.
Hiện Thượng úy Hùng sức khỏe đã dần ổn định.
Công an thị xã Buôn Hồ đang củng cố hồ sơ để xử lý 4 đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Và đây là cái giá phải trả cho những ai có thói côn đồ, xem thường pháp luật.
Cản trở tấn công lại lực lượng chức năng khi đang thực thi nhiệm vụ.